Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc hai nhóm thanh thiếu niên lên đến hàng chục người tụ tập đánh nhau và nhiều lần gây rối trật tự công cộng.
Trong 2 ngày 23 và 24 tháng 8, Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã liên tục khởi tố và bắt giữ 11 đối tượng.
Theo công an quận Hải Châu cho biết, vụ việc xảy ra do mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau giữa hai nhóm thanh niên vào ngày 7 tháng 6.
Sau đó nhằm giải quyết, cả hai nhóm này đã hẹn nhau hỗn chiến vào ngày 9 tháng 6.
Vụ hỗn chiến huy động đến 40 người, sử dụng rất nhiều hung khí và gây náo loạn khu dân cư.
Đến dạng sáng ngày mười tháng 6, một nhóm thanh niên đã kéo nhau tìm nhóm còn lại tại một quán ăn.
Tại đây, nhóm này đã đập phá quán và gây ra thương tích cho một người.
Trước sự manh động liều lĩnh của các đối tượng, công an quận Hải Châu đã điều tra, quyết định khởi tố, bắt giữ 11 đối tượng.
Về hai tội cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng, đồng thời thu giữ nhiều hung khí.
Năm trong số 8 đối tượng liên quan đến vụ cố ý gây thương tích trước khu vực tượng đài Quang Trung.
Phường An Tây, thành phố Huế vừa bị bắt tạm giam.
Hậu quả vụ cố ý gây thương tích đã làm cho một người phải nhập viện trong tình trạng cấp cứu.
Do mâu thuẫn cá nhân, ngày 17 tháng 8, Võ Ngọc Huy Hoàng và Nguyễn Huy Toàn đã hẹn gặp để giải quyết mâu thuẫn cá nhân.
Hoàng đã rủ thêm 7 đối tượng khác mang theo hung khí đến chém tới tấp Toàn.
Đến khi bị thương tích nặng thì cả nhóm mới lên xe tẩu thoát.
Hậu quả Toàn bị nhập viện cấp cứu với tỷ lệ thương tích là 28.
Sau một thời gian củng cố hồ sơ, đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đã bắt tạm giam đối với Võ Ngọc Huy Hoàng.
Cùng với bốn đối tượng trong nhóm gây thương tích, tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý số đối tượng còn lại.
Vào ngày hôm nay, mạng xã hội đã chia sẻ một clip một nhóm khoảng 20 người hung hăng cầm gậy gộc, công cụ hỗ trợ.
Xông vào bãi giữ xe.
Trên địa bàn phường 14 quận Gò Vấp, tp hcm, đánh người gây mất an ninh trật tự.
Công an quận Gò Vấp đã tiếp nhận thông tin và đang vào cuộc điều tra xử lý các đối tượng này.
Vụ việc xảy ra tại một bãi giữ xe trên đường số 53, phường 14, quận Gò Vấp, tp hcm.
Chủ bãi xe chia sẻ vào tháng 10 năm 2021, thuê mặt bằng trên với thời hạn là 3 năm.
Tuy nhiên khi sử dụng được 3 tháng thì chủ đất yêu cầu trả mặt bằng.
Do thời hạn hợp đồng chưa đến hạn, chi phí đầu tư bãi giữ xe đã bỏ ra.
Trong khi không được đền bù thỏa đáng nên hai bên không có tiếng nói chung.
Trong lúc sự việc chưa được giải quyết thì trưa ngày 19 tháng 8.
Một nhóm 20 người đã cầm theo gậy gộc đến tấn công hai người của bãi xe.
Sự việc gây mất an ninh trật tự tại khu vực đã khiến cho công an phải huy động lực lượng để vãn hồi trật tự.
Còn tại thành phố Hà Nội, hàng loạt xe ô tô đã bị một nhóm đối tượng lạ mặt ném đá vào kính xe.
Khi đang di chuyển trên địa bàn huyện Sóc Sơn.
Gây hư hỏng tài sản, thậm chí là khiến nạn nhân bị chấn thương.
Công an huyện Sóc Sơn đã nhanh chóng lập chuyên án bắt khẩn cấp 6 đối tượng gây ra các vụ việc trên.
Nhóm đối tượng trong vụ án này là Hà Tiến Đạt, Nguyễn Thanh Tùng, Tạ Văn Đông, Hà Đức Đoàn.
Nguyễn Quốc Khánh và Nguyễn Hùng Phong.
Cả sáu đối tượng đều có hộ khẩu thường trú tại huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an cho biết 6 đối tượng này có tuổi đời rất trẻ.
Bỏ học, lêu lỏng, không có sự giám sát chặt chẽ từ bố mẹ.
Sáu đối tượng đã tập hợp lại với nhau là một nhóm đi gây dối trật tự công cộng.
Qua công tác đấu tranh, nhóm đối tượng này khai nhận đã gây ra 11 vụ ném đá như trên.
Nguyễn Văn Năm tên thường gọi là Năm Ti, cư trú tại ấp Hòa Chí, xã Long Khánh, thị xã Cai Lậy.
Vừa bị tạm giam để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Năm Ti thừa nhận.
Ngày bảy tháng 8, thấy vườn cây vạn niên tùng trên địa bàn ấp không có người trông giữ.
Nên đã chui qua hàng rào lưới trộm 71 cây tùng la hán và tùng kim cương.
Đem về trồng tại vườn sầu riêng nhà mình, cách hiện trường vụ trộm khoảng 500 mét.
Ngoài ra, Năm Ti còn khai nhận trước đó từ khoảng tháng 1 năm 2022 đến khi bị bắt.
Đã nhiều lần đến khu vườn này và trộm 189 cây tùng la hán và đem về trồng.
Tại vườn sầu riêng của gia đình. Tổng tài sản thiệt hại trên 35 triệu đồng.
Thưa quý vị, trước thông tin các dữ liệu sản phụ bệnh viện Từ Dũ Thành phố Hồ Chí Minh bị rò rỉ.
Vào trưa ngày hôm nay 24 tháng 8, Bệnh viện Từ Dũ đã tổ chức họp báo để thông tin cụ thể hơn.
Giải thích vì sao nhiều sản phụ liên tục bị gọi điện quấy rối từ các nhãn hàng, dịch vụ chăm sóc bé.
Đại diện Bệnh viện Từ Dũ đánh giá việc rò rỉ thông tin bệnh nhân là sự cố về truyền thông.
Nếu xử lý không khéo sẽ trở thành khủng hoảng, ảnh hưởng uy tín của bệnh viện và ngành y tế.
Lãnh đạo bệnh viện nhận định hai nhóm nguyên nhân có thể khiến lộ thông tin sản phụ.
Nguyên nhân khách quan đầu tiên có thể thông tin đã rò rỉ từ hệ thống cung cấp dịch vụ cho người bệnh.
Thông qua các tiện ích như nhắn tin cho người bệnh. Thứ hai, các dịch vụ thông qua tổng đài khám chữa bệnh.
Ngoài ra, nguyên nhân chủ quan còn có thể ở quy trình quản lý bảo mật hoặc có thể là sự dễ dãi của người bệnh.
Nhân viên y tế ở một số bộ phận. Trong khi tiếp tục tìm nguyên nhân, Bệnh viện Từ Dũ đã cấp tốc mã hóa.
Toàn bộ số thông tin của sản phụ trên hồ sơ bệnh án, bổ sung quy trình, phân quyền tiếp cận số liệu.
Đã hoàn thành trong vòng 12 giờ để chống mất cắp dữ liệu.
Tin bão khẩn cấp, cơn bão số 3. Vào hồi 19 h ngày hôm nay, vị trí tâm bão vào khoảng 20 độ Vĩ Bắc,
độ kinh đông trên khu vực phía bắc Biển Đông, cách bán đảo Lôi Châu của Trung Quốc khoảng
Trăm bốn mươi km.
Về phía đông đông nam. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11 từ 103 đến 117 km một giờ.
Giật cấp 14, bán kính mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 170 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Đến 7 giờ ngày 25 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,1 độ Vĩ Bắc, 112,5 độ Kinh Đông.
Cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 500 km.
Về phía đông đông nam. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, 12, từ 103 đến 133 km một giờ, giật cấp 15.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Phía bắc vĩ tuyến 18 độ vĩ Bắc, phía tây kinh tuyến 117,5 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh.
Sóng lớn và lốc xoáy. Cấp độ rủi ro thiên tai ở cấp 3.
Cảnh báo gió mạnh trên đất liền.
Từ chiều ngày 25 tháng 8, khu vực ven biển tỉnh Quảng Ninh khả năng có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Khu vực Hải Phòng, Lạng Sơn khả năng có gió giật cấp 6, cấp 7.
Cảnh báo mưa lớn từ chiều ngày 25 tháng 8 đến đêm ngày 26 tháng 8.
Ở khu vực Bắc Bộ sẽ có mưa to, có nơi mưa rất to và rông kèm theo giật mạnh.
Lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm, có nơi trên 250 mm.
Tại Thanh Hóa từ 50 đến 100 mm và có nơi trên 150 mm.
Ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Môi trường Bộ Công an phối hợp với Thanh tra Bộ Tài nguyên Môi trường.
Và Công an tỉnh Bình Dương kiểm tra một bãi đất trống trên địa bàn xã Tân Long, huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương.
Và phát hiện là nhiều vi phạm trong lĩnh vực bảo vệ môi trường.
Và sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, thay vì phải đưa một lượng lớn chất thải về cái địa điểm xử lý tập trung được các cơ quan nhà nước cấp phép.
Thì công ty này đã chở một lượng lớn chất thải về bãi đất trống ở trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Để mà chôn lấp gây ảnh hưởng ô nhiễm môi trường xung quanh.
Thời điểm kiểm tra, tổ công tác phát hiện một số xe tải có dán cảnh báo chất thải nguy hại bên thùng xe.
Chở chất thải về đây tập kết đổ xuống bãi trống có dấu hiệu chôn lấp.
Phía sau bãi đất trống tiếp giáp vườn cao su của người dân.
Có nhiều bao tải chứa chất thải, bùn thải, xỉ tro đang lấp một phần ao tù.
Tại hiện trường, công an cũng phát hiện nhiều vỏ thùng phi nhựa đựng chất thải nguy hại chưa được xử lý.
Hiện đoàn công tác đang tiếp tục làm việc với những người liên quan, đồng thời kiểm tra lấy mẫu.
Thu thập thông tin về việc chấp hành các quy định pháp luật về bảo vệ môi trường.
Tại khu đất có diện tích hơn 2,5 hectare để xử lý theo quy định.
Trong vòng chưa đầy 20 tiếng đồng hồ sau khi tiếp nhận thông tin tố giác tội phạm của người dân.
Công an huyện Củ Chi phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Công an tp Hcm đã bắt giữ đối tượng Phan Tấn Đạt, sinh năm một nghìn chín trăm.
Ngụ tại tỉnh Sóc Trăng để điều tra về hành vi hiếp dâm và cướp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Đạt khai nhận vào buổi tối các ngày 1 và 22 tháng 8 năm 2000.
Bản thân đã thực hiện hai vụ hiếp dâm và cướp tài sản trên địa bàn huyện Củ Chi.
Đối với hai nữ nạn nhân đều sinh năm 2004, cùng có hộ khẩu thường trú tại địa phương.
Với thủ đoạn tạo tài khoản cá nhân trên mạng xã hội Facebook.
Với tên Quỳnh Trang và Zalo với tên Trang Nguyễn.
Đồng thời giả giọng nói là nữ giới để đặt mua các loại mỹ phẩm của những người bán hàng online trên mạng.
Sau đó Đạt hẹn các nạn nhân đến giao hàng vào buổi tối.
Tại những đoạn đường vắng rồi dùng dao khống chế để thực hiện hành vi hiếp dâm và cướp tài sản.
Khám xét nơi ở của Đạt, công an thu giữ hai điện thoại di động là tài sản của các nạn nhân.
Một xe mô tô và một con dao là phương tiện Đạt sử dụng để thực hiện hành vi phạm tội.
và một số tăng vật khác có liên quan.
Công an huyện Củ Chi đang tiếp tục củng cố hồ sơ, điều tra xử lý vụ việc và đối tượng theo quy định của pháp luật.